Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thăm làm việc tại Đài Tiếng Nói Việt Nam VOV.
Cùng dự có đại diện lãnh đạo một số bộ ban ngành trung ương.
Năm năm qua, nắm bắt thời cơ và nhận thức rõ các thách thức đang đặt ra.
Đài Tiếng Nói Việt Nam đang xây dựng chiến lược phát triển thành cơ quan báo chí quốc gia hàng đầu.
Hoạt động báo chí đa loại hình, đa ngôn ngữ, đa nền tảng.
Phát huy vai trò là một cơ quan truyền thông quốc gia hiện đại.
Có lượng công chúng đông đảo, là công cụ truyền thông hiệu quả của Đảng, của Chính phủ.
Hiện đài có hơn 2.700 cán bộ, phóng viên, kỹ thuật viên, nghệ sĩ, nhân viên.
Bốn loại hình báo chí gồm 8 kênh phát thanh, 16 kênh truyền hình.
Đang cấu trúc lại theo hướng tinh gọn, hiệu quả, hai báo điện tử và một báo in.
Hai trường cao đẳng phát thanh truyền hình, một nhà hát, 6 cơ quan thường trú ở 6 khu vực trong nước.
Và 13 cơ quan thường trú ở các khu vực trọng điểm trên thế giới.
Trong thời gian qua, Đài Tiếng nói Việt Nam đã làm tốt các đợt tuyên truyền cao điểm.
Về các sự kiện quan trọng của đất nước với nhiều chương trình ghi đậm dấu ấn trong công chúng.
Và có tiếng vang trong xã hội.
Từ đầu tháng 1 năm 2020 đến nay, đài đã tập trung thông tin tuyên truyền công tác phòng chống dịch COVID-19.
Với dung lượng lớn, liên tục sáng tạo, hiệu quả trên các kênh sóng phát thanh truyền hình và các báo.
Bằng nhiều ngôn ngữ, đóng góp tích cực và định hướng dư luận xã hội.
Giúp cho công tác chỉ đạo của chính phủ được thực hiện nghiêm túc, triệt đề.
Giúp công chúng trong và ngoài nước hiểu đúng và đánh giá cao các biện pháp phòng chống dịch tích cực.
Chủ động, sáng tạo và hiệu quả của chính phủ Việt Nam.